Ngày 2 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán tập đoàn FLC với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết.
Thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán và ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng theo quy định của pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra ngày mười tháng 1 năm nay.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Ngày 29 tháng 3 vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06 QD VPCQCSDT.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng liên quan.
Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an và các đơn vị liên quan.
Vừa triệt phá thành công một chuyên án lớn liên.
Quan đến buôn bán xăng dầu, bắt giữ 3 đối tượng vận chuyển hơn 1 triệu lít xăng E5 trị giá gần 30 tỷ đồng.
Từ một tàu không rõ nguồn gốc ở phao số mang về cất giấu tại cảng biển Cửa Lò.
Số nhiên liệu này được các đối tượng vận chuyển bằng các tàu nhỏ.
Sau đó bơm và tích chữ trong các khoang chứa của tàu Xuân Sơn 05 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Xuân Sơn.
Đang neo đậu tại cảng biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng phát hiện tàu Xuân Sơn 05 mang số hiệu NA 27.
Nổ máy di chuyển ra hướng biển để bỏ trốn.
Tuy nhiên, Công an tỉnh Nghệ An và thủy thủ đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đã kịp thời phối hợp truy đuổi bắt giữ.
Hiện các đối tượng và toàn bộ số tàu xăng dầu trên đang bị tạm giữ để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Đến 20 giờ tối ngày hôm qua, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Hiện trường vụ án mạng xảy ra trên đường Phạm Văn Chiêu khiến một dân quân tự vệ tử vong.
Đồng thời tích cực truy tìm hung thủ gây ra vụ việc.
Trước đó vào giờ cao điểm của ngày, anh Nguyễn Thành Huy, 21 tuổi, là dân quân tự vệ thuộc phường 14 quận Gò Vấp.
Đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu, phường 14, quận Gò Vấp.
Thời điểm này, một người đàn ông trung niên được cho là vi phạm giao thông và xảy ra tranh cãi với anh Huy.
Người đàn ông này sau đó đã rút dao trong người tấn công, khiến anh Huy bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng đối tượng sau khi gây án đã bỏ lại xe tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Gò Vấp đã lập tức vào cuộc truy tìm nghi can, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Những ai có mặt chứng kiến hoặc đi ngang qua khu vực vào thời điểm xảy ra vụ án biết thông tin về đối tượng.
Hãy đến cơ quan công an gần nhất để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra, bắt giữ đối tượng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về vụ việc trong các bản tin thời sự sau.
Đến tiệm vàng, giả vừa mua vàng sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Đối tượng Đặng Ngọc Sơn, chú huyện Nông Cống đã bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 4, Công an huyện Như Thanh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân là.
Tại cửa hàng vàng Huy Hường ở huyện Như Thanh, có một thanh niên đeo khẩu trang.
Đến giả vừa mua vàng, sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tổ công tác đã bắt giữ thủ phạm gây ra vụ cướp giật là Đặng Ngọc Sơn.
Thu giữ toàn bộ tăng vật là 20 chỉ vàng.
Tại cơ quan công an, Đặng Ngọc Sơn khai nhận do nợ nần nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nông Văn Quý.
Trú tại xã Cư Mốt, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Theo có trạng vào khoảng mười tám h ngày 21 tháng 8 năm 2021, Quý cùng hai người bạn đến nhà chị Lý Thị Lân chơi.
Trước khi đi, Quý có mang theo một con dao Thái Lan để phòng thân.
Khi đến nơi, chị Lân có gọi thêm một số người bạn đến và tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Trần Đình Trí và bốn người bạn đi ngang qua.
Tại đây nhóm của Trí thấy thanh niên lạ đến làng mình chơi nên đã đến gây sự rồi đuổi đánh Quý.
Bị đánh vô cớ nên Quý đã rút con dao Thái Lan thủ sẵn trong người ra và đâm nhiều nhát.
Hậu quả, Trí bị đâm nguy kịch, tỷ lệ thương tật là 53.
Những người còn lại trong nhóm Trí bị đâm gây thương tích từ 3 đến 9.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nông Văn Quý 7 năm tù giam về tội giết người.
Bước vào mùa lễ hội năm 2022, cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Hòa Bình.
Đã phối hợp với các đơn vị chức năng, cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức rà soát thống kê các phương tiện vận tải hành khách trên vùng lòng hồ sông Đà.
Phục vụ tham quan lễ hội.
Với phương châm kiên quyết không để các phương tiện chở khách không đảm bảo an toàn hoạt động.
Các đơn vị chức năng đã buộc nhiều phương tiện không đảm bảo an toàn, không được phép hoạt động.
Hiện nay, trên tuyến đường thủy lòng hồ sông Đà, Hòa Bình.
185 phương tiện thủy đăng ký hoạt động chuyên chở khách du lịch tham quan lễ hội. Bên cạnh những phương tiện đạt tiêu.
Vẫn còn không ít phương tiện không thể đăng kiểm được do người dân tự ý đóng mới không theo tiêu chuẩn quy định. Cũng rất nhiều năm rồi. Thì đặc thù là cái vùng 135 trên địa bàn cảng du lịch Thung Nai nó có một số cái phương tiện trước đây là người ta có đăng ký được, đăng kiểm được. Nhưng mà do cái luật.

Những khó khăn của người dân đang được các ngành chức năng đề xuất cùng tháo gỡ.
Nhưng công tác đảm bảo an toàn giao thông tại đây không vì thế mà buông lỏng hay lơ là.
Lực lượng chức năng vẫn thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Chú trọng kiểm tra công tác đăng ký, đăng kiểm phương tiện.
Xử lý vi phạm tại các bến.
Cảng, kiên quyết không cho phương tiện vi phạm các điều kiện đảm bảo an toàn.
Rời cảng bến đậu.
Bên cạnh đó, nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các lực lượng chức năng.
Trong công tác kiểm tra liên ngành, bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Ngoài việc tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật về giao thông đường thủy.
Cho nhân dân hai bên dọc hai bên bờ sông cũng như là người và phương tiện tham gia giao thông trên đường thủy.
Thì chúng tôi còn đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về an toàn giao thông đường thủy.
Đồng thời phối hợp với các sở ban ngành liên quan để làm tốt cái công tác kiểm tra bến bãi.
Và chủ phương tiện trước khi rời bến đảm bảo đủ các điều kiện an toàn.
Như điều kiện về người lái rồi đăng ký đăng kiểm của phương tiện.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức cho từng chủ phương tiện.
Ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Thường xuyên đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát việc chấp hành các quy định về mang mặc áo phao.
Trang bị các phương tiện, thiết bị nổi cứu sinh trên các phương tiện chở khách.
Theo dõi, nắm bắt để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các chủ phương tiện cố tình vi phạm.
Để triển khai các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Đặc biệt là trong cái mùa lễ hội xuân năm 2022.
Thì Sở Giao thông Vận tải đã ban hành nhiều các cái văn bản kế hoạch đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đề nghị Ủy ban các huyện, thành phố.
Là thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền.
Phối hợp với lực lượng chức năng liên quan trong việc tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Đối với phương tiện, thuyền viên, người lái phương tiện, cảng bến thủy nội địa.
Và yêu cầu các ban quản lý cảng bến thủy nội địa, các đơn vị kinh doanh vận tải đường thủy nội địa.
Trên địa bàn tỉnh chấp hành nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ, đường thủy nội địa.
Với sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy và các đơn vị chức năng.
Nhiều năm qua, trên địa bàn Hòa Bình không có tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng.
Tuy nhiên, mỗi hành khách khi tham gia trên các phương tiện giao thông đường thủy.
Cũng cần nêu cao ý thức, chấp hành tốt các quy định.
Nhằm đảm bảo có một mùa du lịch lễ hội trên vùng lòng hồ Hòa Bình được an toàn.